Những nội dung vừa rồi cũng đã kết thúc chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai.